Nằm trong chuỗi các hoạt động thuộc chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2000.
Tối ngày 24 tháng 8, đêm giao lưu văn nghệ do Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang tổ chức đã diễn ra tại thị trấn Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Hai tiết mục ca múa nhạc đặc sắc ca ngợi quê hương đất nước của hai dân tộc Việt Nam Campuchia được biểu diễn đan xen với nhau.
Mỗi bài hát, điệu múa đều mang những nét đẹp văn hóa truyền thống riêng của mỗi quốc gia.
Đặc biệt là ca khúc Tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Campuchia đã để lại những ấn tượng sâu sắc cho người xem.
Những lời ca, điệu múa đã góp phần giới thiệu những nét văn hóa đặc sắc, độc đáo của cả hai dân tộc.
Tăng cường sự hiểu biết, thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Campuchia nói chung.
Và mối quan hệ hữu nghị giữa tỉnh An Giang với các tỉnh Takeo và Kanda của Campuchia nói riêng.